Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa quyết định phân bổ hơn 855 tấn gạo dự trữ quốc gia do chính phủ cấp cho các huyện, thị xã, thành phố để hỗ trợ cho các gia đình khó khăn và đồng bào dân tộc thiểu số trong thời gian giáp hạt năm 2020.
Từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 6, hơn 855 tấn gạo được Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Bình Trị Thiên phân bổ về các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Bình nhằm hỗ trợ cho người dân trong thời điểm giáp hạt hai nghìn.
Các địa phương được hỗ trợ bao gồm các huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh, thành phố Đồng Hới, Bố Trạch, Quảng Trạch, thị xã Ba Đồn, Tuyên Hóa, Minh Hóa.
Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Bình Trị Thiên chủ trì, phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tổ chức giao nhận gạo tại trung tâm huyện, thị xã, thành phố theo số lượng gạo được phân bổ, đồng thời cấp phát gạo kịp thời phù hợp với chế độ, quy định và phù hợp với tình hình khó khăn thực tế tại các địa phương.